Hiện nay các địa phương trong vùng ảnh hưởng đang khẩn trương công tác ứng phó với cơn bão số 1.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến phương châm 4 tại chỗ.
Để chủ động ứng phó với bão số 1, thành phố Hải Phòng đã thông tin cho hơn 1.900 phương tiện tàu thuyền.
Sáu lồng bè với hơn 6 lao động đang hoạt động về nơi tránh trú an toàn, không còn phương tiện tại vùng nguy hiểm.
Thông báo cho hơn 9.600 du khách tại hai khu du lịch Cát Bà và Đồ Sơn di chuyển về đất liền trong hôm nay 17 tháng 7.
Từ 12 giờ ngày hôm nay, tỉnh Thái Bình thực hiện lệnh cấm biển, nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Dừng các hoạt động khai thác, nuôi trồng, đánh bắt thủy hải sản và các hoạt động khác ở khu vực cửa sông, ven biển, ngoài khơi.
Lực lượng chức năng khẩn trương di rời gần 1.200 lao động canh coi trên các bãi ngao.
Các vùng nuôi trồng thủy hải sản và các hộ dân sinh sống trong khu vực nguy hiểm vào nơi an toàn.
Tỉnh Nam Định kêu gọi các phương tiện đang hoạt động trên biển, người dân trên lồng bè.
Tròi canh nuôi trồng thủy hải sản, nhân dân vùng cửa sông, ven biển vào nơi tránh trú an toàn.
Hoàn thành xong trước 18 h ngày 17 tháng 7.
Cấm các hoạt động vui chơi trên biển, tắm biển từ 12 h ngày 17 tháng 7.
Dự kiến sẽ sơ tán toàn bộ 1.228 lao động ở các lều tròi, lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Tổ chức sơ tán dân theo các phương án đã xây dựng đối với các tình huống thiên tai trên địa bàn.
Đến sáng nay, tỉnh Thanh Hóa đã có 6.041 phương tiện với hơn 22.000 lao động.
Đã về nơi neo đậu an toàn tại các bến, âu neo đậu trên địa bàn tỉnh.
Chính quyền địa phương, lực lượng chức năng đang hướng dẫn để các tàu neo đậu an toàn.
Không để xảy ra tình trạng tàu va đập vào nhau trong quá trình tránh bão.
Còn tại Nghệ An, Ủy ban nhân dân tỉnh đã xây dựng 5 kịch bản sơ tán dân vùng ven biển, phòng tránh nước dâng do bão.
Đối với kịch bản bão cấp 13, dự kiến phương án di rời tại chỗ sẽ là 16.200 người.
Sơ tán đến chỗ ở khác 2.000 người.
Tại vùng miền núi, các vùng nguy cơ sạt lở đất, sạt lở núi, lũ ống, lũ quét.
Đối với 166 điểm sạt lở đất được thống kê.
Tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các địa phương triển khai phương án di rời dân khi có thiên tai.
Với 3.243 hộ trên 13.211 nhân khẩu.